Nằm trong chuỗi chương trình hưởng ứng tháng công nhân năm 2019.
Liên đoàn Lao động tỉnh Hà Nam vừa phối hợp với Công ty Cổ phần FinTech Việt Nam.
Tổ chức chương trình nâng cao chất lượng bữa ăn ca vì sức khỏe người lao động.
Đây là hoạt động có ý nghĩa quan trọng trong tháng công nhân năm 2019.
Nhằm tuyên truyền vận động khuyến khích các chủ doanh nghiệp.
Cần quan tâm hơn nữa đến việc cải thiện, nâng cao chất lượng bữa ăn ca.
Thực hiện tốt các quy định về an toàn vệ sinh thực phẩm, bảo đảm sức khỏe cho người lao động.
Từ đó, chủ động đề xuất với người sử dụng lao động nâng định mức ăn ca.
Đầu tư trang thiết bị cần thiết cho nhà ăn, bảo đảm tiêu chí thoáng mát, sạch sẽ.
Tạo sự tin tưởng yên tâm cho người lao động làm việc vì sự phát triển bền vững của doanh nghiệp.
từ tháng công nhân chúng tôi sẽ được nghe phản ánh của người lao động về thực chất bữa ăn ca
Nghe những cái phản ánh của người lao động về thực chất bữa ăn ca hàng ngày mà các bạn ăn thì là có chất lượng như thế nào, có phải là đồ tươi hay không hay là đồ đông lạnh.
Rồi các bạn có những cái nguyện vọng gì, kiến nghị gì trong cái lúc mà giá cả khó khăn ngày càng lên cao.
Cũng như là dịch bệnh như thế này thì một mặt tất nhiên là phải chia sẻ với doanh nghiệp.
Nhưng một mặt thì chúng tôi cũng mong muốn là nếu như có việc làm ổn định thì và tốt.
Thì doanh nghiệp nên chú ý đến cái chất lượng của an toàn lao động.
Nhân dịp này, Công đoàn các khu công nghiệp tỉnh Hà Nam đã tặng 20 suất quà cho công nhân có hoàn cảnh khó khăn.
Đang làm việc tại công ty cổ phần Finentech Việt Nam.
Nhằm chia sẻ động viên họ vượt qua khó khăn, yên tâm làm việc, vươn lên trong cuộc sống.